Có kẻ ba sọc đỏ nên đi trình báo cơ quan công an. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Hồng Vân 5 năm tù về tội làm, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Liên quan đến vụ tai nạn dẫn đến cháy xe bồn chở xăng làm 6 người tử vong xảy ra hôm 22 tháng 11 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước vừa khởi tố vụ án vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước cũng chưa khởi tố bị can đối với tài xế điều khiển xe bồn là anh Thạch Vân.
Vì anh Vân đang bị thương nặng, đang được điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh, chưa thể lấy lời khai.
Trước đó vào lúc 4 giờ 30 phút sáng ngày 22 tháng 11, tài xế Thạch Vân lái xe bồn chứa xăng và dầu chạy trên quốc lộ 13 theo hướng huyện Chơn Thành đi thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Khi đến khu vực chợ Minh Hưng thuộc xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, do chạy với tốc độ cao lại không chú ý quan sát nên đã đâm thẳng vào đuôi xe ba gác chở đá lạnh chạy cùng chiều phía trước, khiến chiếc xe ba gác bị gãy nát, văng vào lề đường.
Chiếc xe bồn tiếp tục phóng qua bên phần đường đối diện, đâm thẳng vào trụ điện 220 kV rồi lật ngửa văng ra ngoài. Hàng chục nghìn lít xăng trong bồn bị nổ tung, bốc cháy ngùn ngụt. Vụ cháy kinh hoàng đã thiêu rụi gần như hoàn toàn 19 căn nhà mặt tiền quốc lộ 13, 6 người tử vong, tài xế xe bồn bị thương nặng, người lái xe ba gác bị thương nhẹ.
Mâu thuẫn phát sinh từ việc đùa giỡn khiếm nhã đã dẫn đến án mạng.
Vào chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt.
Lưu Thanh, 32 tuổi, chú thị trấn Minh Lương, huyện Châu Thành, 12 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 13 h ngày 23 tháng 8, Thanh cùng một người bạn đến quán nhậu ở thị trấn Minh Lương, huyện Châu Thành thì gặp Danh Hạnh đang ngồi nhậu ở đây.
Khi thấy Thanh bước vào, Hạnh buông lời chào khiếm nhã và chạy đến đùa giỡn làm cho chiếc mũ của Thanh đang đội trên đầu rơi xuống đất.
Tức giận, Thanh chửi Hạnh rồi hai bên xông vào đánh nhau.
Trong lúc ẩu đả, Thanh đã rút con dao có sẵn trong túi quần, đâm 8 nhát vào người làm Hạnh thủng tim và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ngoài mức án 12 năm tù, Thanh còn phải bồi thường cho gia đình của nạn nhân số tiền trên 150 triệu đồng.
Sau gần 2 tháng điều tra, ba đối tượng trong băng cướp gây ra hơn chục vụ cướp tài sản, trong đó có nhiều vụ cướp xe máy của người đi đường trên địa bàn một số xã của huyện Long Thành, tỉnh.
Đồng Nai đã bị công an huyện Long Thành bắt giữ.
Hai đối tượng bị bắt khẩn cấp gồm Nguyễn Duyên Hùng, 21 tuổi, Đặng Hữu Thiên Nhân cùng chú huyện Long Thành để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan công an cũng bắt khẩn cấp đối tượng Lê Hoài Hận, 19 tuổi, cũng trú huyện Long Thành, để điều tra về hành vi không tố giác tội phạm.
Cơ quan công an xác định từ đầu tháng 7 đến giữa tháng 8 năm 2018, với thủ đoạn là ép sát, dùng chân đạp ngã xe của nạn nhân.
Sau đó dùng dao và bình xịt hơi cay tấn công nạn nhân để cướp xe máy, điện thoại di động và túi xách.
Hùng và Nhân đã gây ra hơn chục vụ cướp tài sản trên địa bàn huyện Long Thành, chiếm đoạt gần 200 triệu đồng.
Dưới bức bình phong là chủ một tiệm sửa xe máy, Nguyễn Duyên Hùng thường xuyên quan hệ bất minh với một số đối tượng ở địa phương.
Trong đó có đối tượng Đặng Hữu Thiên Nhân là đối tượng không có nghề nghiệp ổn định lại sử dụng ma túy.
Sau khi cướp được xe, Nhân và Hùng mang xe về cất giấu tại tiệm sửa xe của Hùng hoặc mang đi cầm cố tại một số tiệm cầm đồ trên địa bàn.
Sau đó Hùng có nhiệm vụ đăng lên mạng xã hội để tìm người mua. Tài sản bán được, bọn chúng chia nhau lấy tiền tiêu xài.
Khi đi đường vào ban đêm thì không nên đi một mình.
Nhất là các cái phụ nữ đi vào các cái nơi đường vắng, chúng ta đi thì phải có người đi cùng.
Và lưu thông trên đường thì phải có cái trên đường đi mà chúng ta đi một mình.
Cố gắng là chờ những cái bạn đường cùng đi chung để tránh trường hợp đối tượng lợi dụng để thực hiện cướp.
trước tình hình tội phạm cướp
Tội phạm cướp, cướp giật tài sản gia tăng, nhất là vào những tháng cuối năm.
Do đó, cơ quan công an khuyến cáo người dân hết sức cảnh giác với các loại tội phạm, nhất là tội phạm cướp, cướp giật tài sản.
Hạn chế lưu thông vào ban đêm hoặc là những cung đường vắng để phòng ngừa các vụ án có thể xảy ra.
Tiến hành kiểm tra cơ sở massage Xuân Trường ở xã Vũ Xá, huyện Lục Nam và cơ sở massage Quang Thảo ở thị trấn Đồi Ngô, huyện Lục Nam.
Lực lượng thuộc phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an và Công an huyện Lục Nam đã phát hiện nhân viên nữ kích dục cho khách.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện tại hai cơ sở có bốn nữ nhân viên đang có hành vi kích dục cho khách nam.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản, đưa 13 nữ nhân viên cùng chủ hai cơ sở về trụ sở công an huyện Lục Nam để làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận được chủ cơ sở là Nguyễn Xuân Trường và Dương Thị Thảo thuê làm nhân viên massage và được trả lương 3,5 triệu đồng một tháng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang đã bàn giao vụ việc cho công an huyện Lục Nam để xử lý theo thẩm quyền.
Xe ô tô tải đầu kéo chở số lượng lớn gỗ không có giấy tờ hợp lệ, trong đó hai xe vi phạm chở hàng vượt khổ giới hạn quy định, vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam phát hiện bắt giữ.
Sáng nay, trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Điện Phương, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Thăng Bình thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam tuần tra trên quốc lộ, phát hiện 4 xe container có nhiều biểu hiện bất minh nên yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, 4 chiếc xe container chở theo 21 cây gỗ tròn lớn có tổng khối lượng khoảng trên 80 mét khối. Các lái xe không cung cấp được giấy tờ, nguồn gốc của 21 cây gỗ lớn nêu trên.
Toàn bộ số gỗ và phương tiện vận chuyển đã được trạm cảnh sát giao thông Thăng Bình bàn giao cho hạt kiểm lâm Bắc Quảng Nam để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Trạm Cảnh sát Giao thông Thăng Bình cũng lập biên bản xử phạt về hành vi chở quá khổ đối với 2 trên tổng số 4 phương tiện nói trên.
Lại vừa xảy ra hai vụ cháy nữa tại tỉnh Khánh Hòa và tỉnh Đồng Nai. Thông tin chi tiết các vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Sáng nay tại một khách sạn thuộc phường Sương Muôn, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã xảy ra cháy, gây khói ngạt làm cho khách lưu trú và nhân viên hoảng sợ bỏ chạy ra ngoài.
Vụ cháy xảy ra tại tầng 2 khách sạn Cecilia do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên du lịch Đức Phú Gia có địa chỉ tại thành phố Nha Trang làm chủ.
Lúc này trong khách sạn có gần 100 khách đang lưu trú, chủ yếu là khách nước ngoài.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động 3 xe chữa cháy, một thang cứu hộ cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống ngay hiện trường tổ chức chữa cháy.
Theo một số nhân chứng, nguyên nhân đám cháy do chập tủ điện tổng của khách sạn. Hiện tại đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, không thiệt hại về người. Đến rạng sáng nay, công an thành phố Biên Hòa tiến.

Nhưng đã thiêu rụi toàn bộ căn nhà cấp 4 và chiếc xe máy cùng nhiều tài sản và đồ dùng trong nhà. Nguyên nhân ban đầu xác định có thể do anh Huy buồn chuyện gia đình nên đã tự châm lửa đốt.
Tiếp theo, biên tập viên Ninh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Đỗ Tuấn Việt sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m70, sống mũi lõm, dái tai trúc, mắt một mí và chân trái đi hơi khập khiễng.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Lê Thị Thúy, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Hợp, xã Hóa Quỳ, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Đình Long, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Trung, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa, bị công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 23 22 471 hoặc 069 23 21 667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.

Sáng trời rét, có sương mù nhẹ rải rác với nền nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 16 đến 29 độ. Sang đến ngày mùng 1 tháng 12, khối không khí lạnh suy yếu và lệch dần ra biển Đông, khu vực sẽ có nắng nhiều hơn, cùng nền nhiệt độ tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ. Tương tự, các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ cũng phổ biến ít mưa, đêm và sáng trời rét, có sương mù nhẹ rải rác với nền nhiệt độ trưa chiều ở trong ngưỡng là 25 đến 28 độ.
Sang ngày đầu của tháng 12, khi khối không khí lạnh suy yếu thì nền nhiệt độ trên khu vực sẽ tăng nhẹ.
Tuy nhiên, đây cũng là lúc mà gió đông nam ẩm tác động lên khu vực nên tại đây sẽ có mưa dông nhưng lượng không nhiều.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới, do hình thế gây mưa đã suy yếu nên mưa trên khu vực sẽ giảm chỉ còn ở diện vài nơi.
Do mưa giảm nên nền nhiệt độ trên khu vực có xu hướng tăng trở lại.
Ngày đêm ở trong ngưỡng từ 18 đến 30 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, tình trạng mưa to như thời đoạn trước cũng đã dứt, chỉ còn ở diện vài nơi với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Do mưa giảm nhanh nên nền nhiệt trên khu vực sẽ gia tăng trở lại.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 22 đến 31 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới phổ biến chỉ có mưa diện rải rác, ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động dân sinh của người dân nơi đây.
Với nền nhiệt độ trưa chiều tăng lên ở trong ngưỡng là 26 đến 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng là nơi có thời tiết ổn định nhất trên cả nước.
Trong 3 ngày tới, khu vực chỉ có mưa diện vài nơi, ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Nên nhiệt độ trên khu vực không quá cao, ngày đêm dao động trong khoảng từ 23.